Sau 3 năm triển khai thí điểm, các bệnh viện tuyến tỉnh trở xuống hầu hết gặp rất nhiều khó khăn.
Bởi nguồn kinh phí hạn hẹp và thiếu đội ngũ cán bộ chất lượng cao.
Hiện toàn tỉnh Hà Tĩnh có 19 bệnh viện, 10 phòng khám đa khoa khu vực, trên 200 trạm y tế.
Và chưa có bệnh viện nào đáp ứng đủ những yêu cầu cơ bản tiêu chí của Bộ Y tế.
Chứ chưa nói đến việc hoàn thành 83 tiêu chí.
Đa phần các bệnh viện tuyến huyện của Hà Tĩnh đều đang ở trong tình trạng xuống cấp.
Về cơ sở hạ tầng, thiếu đội ngũ y bác sĩ chuyên khoa. Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Hà Tĩnh.
Sau 3 năm triển khai theo bộ tiêu chí đánh giá chất lượng bệnh viện.
Bệnh viện Đa khoa huyện Cẩm Xuyên, tỉnh Hà Tĩnh đã có sự chuyển biến khá tích cực.
Tạo được sự hài lòng của người bệnh.
Tuy nhiên, với diện tích hẹp, cơ sở hạ tầng xuống cấp nên nhiều tiêu chí như người khuyết tật.
Tiếp cận với các khoa phòng, vườn hoa, nhà vệ sinh, hệ thống điều hòa, trang thiết bị.
Máy móc điều trị cho bệnh nhân khó có thể đáp ứng theo bộ tiêu chí mới.
Cái phần đón tiếp là thấy chân tình, tiếp đón là niềm nở.
Nhưng mà mong muốn nữa, mong muốn hơn nữa là đội ngũ y bác sĩ phải ngoài trình độ để khám chữa bệnh.
Vô đảm bảo cho nhân dân là về cái trình độ.
Rồi là các trang thiết bị.
Cũng đòi hỏi chứ, nếu có nữa thì càng tốt.
Để hiện đại hơn, để tìm những cái bệnh trong người giờ là hơi khó.
Về cơ sở vật chất thì bộ tiêu chí mới đòi hỏi rất cao.
Đặc biệt là về phòng ốc, tiện nghi trang thiết bị.
Nhưng do cái đặc điểm của bệnh viện mình là xây dựng từ những năm 1994 đến nay.
Và quá trình xây dựng thì lại không được quy hoạch.
Cho nên gặp rất nhiều khó khăn về cơ sở vật chất.
Nếu có cải tạo thì cũng rất là.
Thứ hai là đội ngũ cán bộ.
Đội ngũ cán bộ của mình thì hiện nay là qua một thời gian là mình còn rất gặp rất nhiều khó khăn.
Đặc biệt là đội ngũ cán bộ chất lượng cao.
Rồi thì cơ cấu đội ngũ cán bộ.
Và trang thiết bị thì cũng còn gặp nhiều khó khăn.
Thì đấy là những cái khó khăn cơ bản.
Còn về tinh thần thái độ phục vụ.
Rồi một số vấn đề khác.
Thì tôi nghĩ rằng là dần dần.
Thì chúng ta sẽ cải tiến được.
Và sẽ đáp ứng được cái hài lòng của người bệnh.
Còn đây là bệnh viện đa khoa huyện Thạch Hà, tỉnh Hà Tĩnh.
Mặc dù bệnh viện này đã đạt các tiêu chuẩn về cơ sở hạ tầng, trang thiết bị.
Tuy nhiên, để phấn đấu theo bộ tiêu chí mới.
Và tạo được sự hài lòng của người dân trong quá trình khám chữa bệnh.
Thì rõ ràng cơ sở này đang cần sự hỗ trợ rất lớn của các cấp, các ngành từ tỉnh tới trung ương.
Để phấn đấu được như các cái tiêu chí như của các cái tuyến trên là rất là khó.
Cái thứ nhất là bây giờ là cái phát triển kỹ thuật mới.
Thì nó khó nhất là một là về nhân lực.
Số bác sĩ mình đào tạo chính quy về tuyến huyện đang rất ít.
Cái thứ hai là để phát triển kỹ thuật mới thì phải có nguồn kinh phí.
Nguồn kinh phí này thì phải một là cử cán bộ đào tạo.
Hai là mời chuyên gia của tuyến trên về để chuyển giao.
Thì cũng cần một cái nguồn kinh phí.
Và đặc biệt là bệnh viện tuyến huyện hạng 2 thì như vậy là phấn đấu được 77.000 cái dịch vụ kỹ thuật.
Là một sự cực kỳ khó khăn.
Và hiện nay một số cái tiêu chí chúng tôi thấy là cũng đang khó, đó là cái công tác về dinh dưỡng tiết chế.
Chế độ ăn bệnh lý tại các bệnh viện.
Sở Y tế tỉnh Hà Tĩnh đã tổ chức tập huấn, hướng dẫn 19 bệnh viện trong toàn tỉnh triển khai tự đánh giá.
Trên cơ sở mà cái kết quả kiểm tra đánh giá của ngành.
Thì căn cứ vào cái kết quả đó thì các bệnh viện sẽ xây dựng một cái kế hoạch phát triển chất lượng bệnh viện cho năm sau.
Ưu tiên những cái điểm mà mình chưa đạt được hoặc là những cái tồn tại hạn chế để khắc phục.
Trong đó tập trung các cái nội dung như phát triển chuyên môn kỹ thuật.
Rồi tăng cường cái nguồn lực, rồi là cải thiện cái môi trường bệnh viện xanh sạch đẹp.
Tiến tới sự hài lòng của người bệnh.
Thiết nghĩ để thực hiện bộ tiêu chí chuẩn chất lượng đã ban hành.
Các bệnh viện cần tập trung thực hiện những tiêu chí nào dễ trước.
Đối với những tiêu chí khó thì ngành y tế cần có biện pháp, lộ trình để từng bước hỗ trợ, tháo gỡ.
Như vậy, công tác quản lý bệnh viện, cung cấp dịch vụ y tế, khám chữa bệnh mới được nâng cao chất lượng.